Triển khai phá ô cửa sổ trên bề mặt tường ngoài tầng 2 của nhà ở căn hộ gia đình. Sử dụng thang dây cứu nạn của nhà dân trang bị, cứu được 3 người theo hướng tiếp cận này từ tầng 2 của ngôi nhà.
Tổng cộng đã có 7 người được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng người dân sử dụng thiết bị cắt cửa, phá khóa đưa ra ngoài.
Suốt một đêm không ngủ, liên tục làm việc với cường độ cao và nguy hiểm rình rập.
Với những người có sức khỏe tốt cũng đã phờ phạc.
Thế nhưng những người lính cứu hỏa thủ đô vẫn bày tỏ sự nuối tiếc.
Giá như có thể hành động mau lẹ hơn nữa, có nhiều phương tiện kỹ thuật hiện đại hơn nữa.
Để kịp thời cứu sống nhiều hơn nữa những người dân trong vụ hỏa hoạn.
Cùng với lính cứu hỏa, những thanh niên như Tuấn, nhiều phụ nữ, người dân và các đoàn thể.
Túc trực tại các hành lang bệnh viện, nhà tang lễ Cầu Giấy để an ủi, động viên.
Tiếp những chai nước hoặc phần thức ăn cho những thân nhân đang chờ lấy mẫu xét nghiệm ADN.
Để nhận người thân đã phần nào an ủi gia đình người xấu số.
Cũng là những nghĩa cử tốt đẹp, mang đến nhiều dung cảm về tình người trong cơn hoạn nạn.
Để không xảy ra những vụ hỏa hoạn thảm khốc như trên, để những.
Sự mất mát, hy sinh không phải là vô nghĩa.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khuyến cáo người dân.
Doanh nghiệp chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên tự kiểm tra về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mỗi cá nhân, hộ gia đình cần chủ động chuẩn bị phương án thoát nạn cho bản thân và người trong gia đình.
Chuẩn bị sẵn thang, thang dây và dụng cụ phá rỡ thông thường như búa.
Kìm cộng lực để thoát nạn khi có sự cố cháy xảy ra.
Người dân không sắp xếp hàng hóa, vật dụng che chắn cản trở lối thoát nạn.
Đồ dùng, hàng hóa, vật liệu dễ cháy phải được bố trí cách xa nơi phát sinh nguồn lửa.
Nguồn nhiệt ít nhất 0,5 mét.
Người dân nên lắp đặt các thiết bị bảo vệ như cầu trì, aptomat.
Thường xuyên kiểm tra hệ thống điện và từng thiết bị tiêu thụ điện công suất lớn.
Tắt thiết bị tiêu thụ điện khi không cần thiết, khi ra khỏi nhà, phòng làm việc.
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt khi đun nấu, thắp hương thờ cúng.
Đặc biệt người dân không tích trữ xăng dầu khí đốt.
Khí dễ cháy nổ và các chất lỏng dễ cháy ở trong nhà.
Trang bị mặt nạ phòng độc, khăn mềm để phòng chống ngạt khói.
Người dân nên lắp đặt thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Chuẩn bị sẵn sàng phương tiện chữa cháy tại chỗ như nước, chăn, bình chữa cháy xách tay.
Để dập tắt cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Khi xảy ra cháy, người dân cần bình tĩnh suy xét.
Hồ hoán báo động cho tất cả mọi người mau chóng di chuyển ra ngoài.
Tổ chức chữa cháy cứu người, cứu tài sản.
Đồng thời gọi điện báo cháy ngay cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.